Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phối hợp cùng một số đơn vị tổ chức họp báo công bố sự kiện.
Việt Nam chính thức là nước thứ 22 trên thế giới sẽ đăng cai tổ chức giải đua ô tô công thức 1.
Sự kiện này sẽ được tổ chức vào tháng 4 năm 2020 tại khu Liên hợp Thể thao Quốc gia Mỹ Đình.
Theo tính toán, với sơ đồ thiết kế hướng tuyến đường đua hiện nay, đường đua Hà Nội Việt Nam được triển khai.
Sẽ trở thành một phần trong hệ thống giải đua xe F1 vô địch thế giới, là đường đua thứ ba đua trên đường phố.
Cấu trúc đường đua dài 5,565 km. Việc đăng cai giải đua này sẽ đưa Hà Nội và Việt Nam có tên trên bản đồ.
Về sự kiện thể thao lớn trên thế giới. Đặc biệt, Việt Nam nói chung và Hà Nội nói riêng có một nền văn hóa.
Đa dạng, có nhiều sản phẩm văn hóa phi vật thể có thể đưa vào để tổ chức các sự kiện bên lề nhằm đưa đến.
Cho khán giả, khách du lịch có nhiều trải nghiệm, góp phần quảng bá hình ảnh văn hóa Hà Nội Việt Nam.